Thưa quý vị, trong thời đại công nghệ số, con người tiêu thụ nội dung trực tuyến trên các nền tảng mạng xã hội hàng ngày.
Facebook hiện có khoảng 65 triệu, YouTube là 60 triệu và TikTok là khoảng 20 triệu người dùng.
Đi kèm với sự phát triển từ các nền tảng này thì số lượng người tham gia sáng tạo nội dung cũng ngày càng bùng nổ.
Trong đó yếu tố để thu hút được sự quan tâm đó là dấu ấn cá nhân, sự độc đáo, hấp dẫn riêng biệt.
Vâng, độc đáo, hấp dẫn nhưng không đồng nghĩa với chiêu trò.
Thực tế là thời gian vừa qua, bên cạnh những người sáng tạo nội dung ý nghĩa mang lại nhiều giá trị về học thức, kinh nghiệm.
Thì những video phản cảm lố bịch cũng không hề ít, gây nhiễu loạn không gian mạng và dẫn đến cuộc ảo tưởng quyền lực của các tiktoker.
Vâng, đã đến lúc loại bỏ ngay tư tưởng càng tai tiếng sẽ càng nổi tiếng để duy trì một môi trường mạng lành mạnh.
Và để làm được điều này thì rất cần sự chung tay của cả cộng đồng. Đây cũng là thông điệp của cư dân mạng ngày hôm nay.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Những ngày gần đây, cộng đồng mạng Việt Nam được một phen dậy sóng trước video phản cảm của một TikToker.
Cụ thể, nam TikToker này đã làm video với nội dung đi hỏi những người vô gia cư thích ăn món gì thì sẽ mua món ăn đó tặng họ.
Tuy nhiên, trong đoạn video đăng tải, TikToker này lại sử dụng những từ ngữ mang tính miệt thị, khó nghe nhằm mục đích gây sự chú ý.
Từ khi xuất hiện, đoạn video này lập tức nhận về vô số.
Ý kiến phản đối.
Cư dân mạng bức xúc cho rằng nam TikToker có thái độ bỡn cợt những người có hoàn cảnh khó khăn.
Xã hội cần mạnh tay xử lý, tẩy chay thứ văn hóa bẩn thỉu này cho môi trường thêm sạch đẹp.
Rất cần xử phạt những tiktoker phản cảm, kiểu miệt thị người khác, nhất là với người lớn tuổi, để bớt dần và chấm dứt những kiểu hành xử như vậy nữa.
Lời lẽ vô văn hóa như thế mà còn trơ tráo nói là mình làm từ thiện từ tâm.
Đây là dàn xếp để quay clip câu view kiếm tiền, đề nghị cơ quan chức năng xử lý.
Thực chất đó là lợi dụng người nghèo để câu view kiếm tiền.
Đây là việc lệch lạc tư duy và lối sống không lành mạnh.
Miệt thị người nghèo thì có thể khẳng định luôn là lệch lạc tư duy.
Sau khi vấp phải nhiều phản ứng gay gắt từ cộng đồng mạng, một làn sóng tẩy chay TikToker này đã xuất hiện.
Và đang được cộng đồng lan tỏa trên khắp các nền tảng mạng xã hội, từ Facebook tới TikTok.
Rõ ràng, môi trường TikTok là nơi để người trẻ sáng tạo nội dung, đa dạng các đề tài từ ẩm thực, đời sống.
Tuy nhiên, chính sự đa dạng và cạnh tranh gay gắt giữa các nhà sáng tạo nội dung đã khiến nhiều TikToker muốn trồi lên bất chấp câu view.
Bên cạnh nam TikToker miệt thị người nghèo, trước đó đã có một TikToker bị xử phạt vì miệt thị người miền Trung.
Hay một TikToker nổi tiếng kéo tấm chắn che cửa sổ khi máy bay đang cất cánh để ghi lại khung cảnh bên ngoài trong suốt hành trình.
Dẫn đến hệ quả.
Là nhiều người dùng khác cũng bắt chước.
Đa phần cư dân mạng đều kêu gọi mọi người cùng chung tay tẩy chay những nội dung xấu, độc, vi phạm tiêu chuẩn cộng đồng.
Mới nhất, TikToker này đã bị khóa tài khoản vĩnh viễn và các cơ quan chức năng đang liên hệ làm rõ để có các hình thức xử lý tiếp theo.
Biện pháp như vậy là cần thiết để mang tính răn đe và là bài học sâu sắc không những của chủ kênh mà còn nhiều người khác.
Ngoài hình thức khóa tài khoản, phải đi kèm với phạt nữa mới mang tính răn đe.
Việc làm rất kịp thời và cần thiết từ đơn vị quản lý, rất ủng hộ việc làm này của cơ quan chức năng.
Những thành phần này cần lên án mạnh mẽ, loại bỏ khỏi cộng đồng mạng xã hội, thanh lọc cho mạng xã hội ngày càng có giá trị hơn, nhất là giá trị nhân văn.
Tôi tha thiết nâng hình phạt hơn nữa với những người đăng video nhảm, phản cảm, miệt thị người khác.
Không thể để họ vì nổi tiếng mà bất chấp tai tiếng đăng video độc hại như vậy.
Câu chuyện TikToker cố tình tạo nội dung xấu để câu view trên TikTok không còn xa lạ.
Những tiktoker lệch chuẩn bất chấp mọi điều để câu view với đủ chiêu trò.
Có thể thấy, người xem đang còn quá dễ dãi với các TikToker đi lên nhờ chiêu trò.
Và khi khán giả còn tiếp tay để những lượt xem TikTok tăng.
Thì những đống rác trên mạng xã hội sẽ gây ảnh hưởng đến nhận thức, cảm xúc, thái độ và hình thành các hành vi sai lệch của một bộ phận người xem.
Nhiều cư dân mạng cho rằng các nhãn hàng hay những người tiếp tay cho các.
Nội dung xấu độc, phản cảm cũng cần bị lên án.
Quan trọng hơn, TikTok cần kiểm soát chặt chẽ những video có yếu tố thiếu văn hóa, vi phạm đạo đức, lệch chuẩn ra khỏi nền tảng một cách nhanh nhất.
Nếu không sẽ để lại hệ lụy xấu, ảnh hưởng không tốt cho người xem, đặc biệt là người trẻ Việt Nam.
Bạn nghĩ sao về những nội dung rác trên TikTok?
Hãy cùng chia sẻ quan điểm của mình với fanpage của truyền hình Công an Nhân dân.